Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật cảnh vệ.
Đa số đại biểu đồng ý về sự cần thiết ban hành luật này và nhấn mạnh việc nâng pháp lệnh cảnh vệ thành luật.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý đồng bộ, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác cảnh vệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Cho ý kiến về việc sử dụng vũ khí trong khi thi hành nhiệm vụ được quy định tại Điều 23 trong dự thảo luật.
Nhiều đại biểu đề nghị dự thảo luật cần quy định rõ ràng, chặt chẽ, cụ thể hơn bởi việc nổ súng liên quan trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe của con người.
Điểm C khoản 2 điều 23 dự thảo quy định còn chung chung mà không quy định cụ thể là những hành vi nào.
Chỉ nói là đang có hành vi tấn công trực tiếp, nếu đem áp dụng vào thực tế để dẫn đến có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Vì vậy nên phân biệt và quy định cụ thể như tấn công trực tiếp bằng vũ khí nào.
Sử dụng vũ lực.
Vũ khí, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ.
Vũ khí nóng hay là vũ khí thô sơ.
Có trực tiếp đe dọa đến tính mạng con người.
Đe dọa sự an toàn của khu vực, của sự kiện hay không.
Xuất phát từ đặc thù công tác cảnh vệ thì tôi cho rằng việc sử dụng vũ khí của lực lượng cảnh vệ là cần thiết.
Thậm chí là cần phải linh hoạt hơn so với các đối tượng khác cũng được trang bị vũ khí quân dụng.
Tuy nhiên, quy định như dự thảo thì tôi thấy còn sơ sài và dường như là trao quyền tự quyết quá lớn cho lực lượng cảnh vệ.
Quy định cho lực lượng cảnh vệ có quyền nổ súng tiêu diệt đối tượng là không cần thiết.
Và nó không phù hợp với tinh thần đổi mới tích cực liên quan đến quyền con người.
đã được quy định trong nguyễn pháp hai trăm mười ba
Hơn nữa thì như các đại biểu trước đã có ý kiến đấy.
Tức là cái vấn đề các cái khái niệm hành vi tấn công trực tiếp ấy thì nó có nội hàm rất là rộng.
Và nó bao hàm nhiều cái thang bậc khác nhau, tác động để xâm hại đối tượng từ thấp đến cao.
Và việc áp dụng ngay biện pháp nghiệp vụ cao nhất thì nó chưa hợp lý trong các tình huống này.
Thì đề nghị phải làm cụ thể hóa hơn.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị cần làm rõ hơn quy định về huy động người.
Trưng dụng tài sản, phương tiện để thực hiện công tác cảnh vệ nhằm tránh lạm dụng khi thi hành nhiệm vụ.
Đây là nội dung có liên quan đến con người và quyền con người, do đó cần thiết phải thiết kế lại chặt chẽ.
Trong việc một là huy động về người, hai là trưng dụng về tài sản và phương tiện.
Cả về giải quyết hậu quả pháp lý của người của chế định này cho thật sự rõ ràng.
Do đó tôi đề nghị tha thiết là.
Đề nghị là về thẩm quyền là cơ quan tổ chức con người phải được xác định rõ ràng và tránh cái sự lạm quyền.
Ngoài ra, đại biểu đề nghị ban soạn thảo tiếp tục rà soát, bổ sung về nội dung.
Chỉnh lý về mặt kỹ thuật để bảo đảm tính thống nhất ngay trong dự thảo luật và với hệ thống pháp luật hiện hành.